Tại thành phố Hồ Chí Minh, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã chủ trì hội nghị đánh giá kết quả 2 năm triển khai thực hiện nghị quyết số 120 của Chính phủ.
Về phát triển bền vững đồng bằng sông Cửu Long thích ứng với biến đổi khí hậu.
Đây được xem là diễn đàn có quy mô lớn về phát triển đồng bằng sông Cửu Long, tập trung bàn về ba vấn đề trọng tâm.
Đó là đánh giá thẳng thắn những việc đã làm được, chưa làm được và những khó khăn vướng mắt.
Xác định được các nhiệm vụ, giải pháp trọng tâm, trọng điểm trong thời gian tới.
Tạo được sự chuyển biến mạnh mẽ hơn nữa trong hành động của các cấp, các ngành, địa phương và người dân.
Hội nghị lần này thể hiện cam kết mạnh mẽ của chính phủ đối với sự phát triển của vùng đồng bằng chiếm 20% dân số cả nước.
Đóng góp 18% cho GDP quốc gia, nhưng chịu ảnh hưởng nặng nề bởi biến đổi khí hậu.